Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng gài huy hiệu lạ trong diễn live show Ngày Em Thắp Sao Trời gây xôn xao dư luận những ngày qua, tại cuộc họp cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa bàn do Ban Tuyên giáo, Thành ủy phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chiều ngày 9 tháng 5.
Ông Lâm Ngô Hoàng Anh, Chánh Văn phòng Sở Văn hóa và Thể thao thành phố cho biết, Sở đã mời các tổ chức cá nhân đơn vị làm việc về nội dung phản ánh, thu thập hiện vật liên quan.
Theo ông Lâm Ngô Hoàng Anh, tại buổi làm việc, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt, đơn vị tổ chức live show, đã báo cáo cụ thể về quá trình chuẩn bị công tác tổ chức.
Nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng và nhà thiết kế tường trình về quá trình thiết kế trang phục cho đêm diễn.
Theo nội dung tường trình, bộ trang phục và các phụ kiện chỉ mang tính chất trang trí, tạo hiệu ứng mỹ thuật, không nhằm mục đích khác.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nhà thiết kế đã tiếp thu các ý kiến của các cơ quan có liên quan trong cuộc họp và cho biết sẽ rút kinh nghiệm tại show diễn tiếp theo.
Trước sự việc trên, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Tp Hcm có biên bản ghi nhận các ý kiến của đại diện các cơ quan liên quan dự họp.
Cũng như các nội dung phản ánh của công ty trách nhiệm hữu hạn Tiếng Hát Việt, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng và nhà thiết kế.
Bên cạnh đó, Sở đã nhắc nhở đề nghị các đơn vị tổ chức sự kiện, các cá nhân tham gia biểu diễn nghệ thuật cần nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm, nhận thức.
Chú ý đến vấn đề trang phục, hình thức trình bày tránh gây phản cảm và có tác động tiêu cực đến dư luận xã hội.
Để có căn cứ cho việc đề ra giải pháp xử lý phù hợp, Sở sẽ mời một số chuyên gia về các lĩnh vực có liên quan để cho ý kiến thẩm định.
Sau khi có kết luận, sở sẽ tiến hành các bước tiếp theo.
Cũng liên quan đến vụ việc sau khi bị phản ánh mang huy hiệu lạ trong live show Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trưa ngày 6 tháng 5 vừa qua, Đàm Vĩnh Hưng đã gửi lời xin lỗi đến khán giả, người hâm mộ vì bất cần để xảy ra sự cố không đáng có ảnh hưởng đến ekip.
Theo đó, nam ca sĩ khẳng định các huy hiệu anh cài lên áo chỉ là phụ kiện bình thường, mang tính chất trang trí để trang phục thêm phần bắt mắt.
Giọng ca sinh năm 1971 khẳng định hoàn toàn không có ẩn ý nào như các trang mạng xã hội dẫn dắt.
Anh giải thích đây là bộ trang phục mà nhà thiết kế Tuấn Trần đã thiết kế riêng cho nam ca sĩ, lấy cảm hứng từ bộ trang phục anh rất thích trên sàn diễn thời trang của quốc tế.
Đàm Vĩnh Hưng chia sẻ anh rất mê phong cách thời trang này nên đồ đạc khá nhiều kiểu cá tính mạnh mẽ.
Anh cũng nói thêm, nếu mọi người để ý kỹ sẽ thấy live show nào anh cũng luôn có những bộ na ná như thế, dù là nhạc trẻ hay nhạc xưa.
Nam ca sĩ chụp cận cảnh các huy hiệu cài trên trang phục biểu diễn và cho biết dòng chữ trên huy hiệu là High Quality Garment, mang ý nghĩa về chất lượng trong ngành may mặc.
Đàm Vĩnh Hưng nói thêm, bản thân anh luôn luôn cầu thị, lắng nghe và cảm ơn sự quan tâm, những góp ý tích cực nhằm giúp mình hoàn thiện mỗi ngày cho nghề nghiệp lẫn cuộc sống.
Anh cũng phải có trách nhiệm trình bày, lên tiếng một lần nữa để làm rõ mọi thứ.
Để tất cả khán giả nắm bắt thông tin chính xác, tránh những thông tin tiêu cực nhạy cảm làm sai lệch ý nghĩa của live show.
Nam ca sĩ cũng cho biết sẽ không sử dụng trang phục này trong đêm diễn sắp tới ở Hà Nội, khẳng định anh sẽ đón nhận mọi ý kiến để hoàn thiện, không để xảy ra thiếu sót tương tự.
Ca sĩ chia sẻ thêm, cá nhân anh khẳng định không có ý đồ xấu như những hình ảnh lắp ghép vô căn cứ trên mạng xã hội.
Hình ảnh nam ca sĩ đăng tải trên trang cá nhân là duy nhất về đúng bộ trang phục đã mặc với những gì đã nhận được từ cuộc sống và nghề nghiệp, bên cạnh cống hiến đóng góp cho bản thân đối với quê hương đất nước.
Thông qua nhiều hình thức, nhiều chương trình trên phạm vi cả nước suốt thời gian dài, anh khẳng định không thể đánh đổi bằng những ồn ào không đáng có kia.
Trước đó, trên một số diễn đàn, nhiều khán giả tranh luận về các huy hiệu mà Đàm Vĩnh Hưng cài trên trang phục biểu diễn trong chương trình Đàm Vĩnh Hưng Live Concert năm 2024 với chủ đề Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra vào tối ngày 4 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều diễn đàn tranh luận nảy lửa xoay quanh việc ăn mặc của Đàm Vĩnh Hưng. Có ý kiến cho rằng hình dáng của huy hiệu anh đeo gợi ý đến biệt công bội tình, một loại huy chương của chế độ cũ, cũng là điểm gây tranh cãi nhất.
Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh mời Đàm Vĩnh Hưng lên làm việc. Đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đang chờ xem xét xử lý vụ việc theo quy trình. Đàm Vĩnh Hưng cũng đăng đàn giải thích khá tỉ mỉ.
Về phương diện pháp lý, khi chưa có kết luận chính thức từ cơ quan có thẩm quyền, chưa thể khẳng định Đàm Vĩnh Hưng đúng hay sai, có vi phạm pháp luật không.
Tuy nhiên, về phương diện văn hóa và trách nhiệm cộng đồng của một người nổi tiếng, Đàm Vĩnh Hưng thiếu cẩn trọng.
Live show Ngày Em Thắp Sáng Sao Trời diễn ra vào tối ngày 4 tháng 5 trong bầu không khí cả nước hướng về sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm 2024.
Những ngày qua, nhân dân và các ban ngành đoàn thể cùng nhau ôn lại chiến thắng Điện Biên Phủ vĩ đại nói riêng và quá trình đấu tranh gian khổ và anh dũng, kiên cường trường kỳ chống thực dân Pháp xâm lược của dân tộc nói chung, tự hào về truyền thống lịch sử hào hùng của dân tộc, của thế hệ đi trước.
Đồng thời củng cố niềm tin và thấy.
Rõ trách nhiệm với đất nước ở hiện tại và trong tương lai. Việc Đàm Vĩnh Hưng mặc trang phục theo phong cách quân đội, cài đầy huy hiệu lạ khi sự kiện trọng đại của đất nước đang diễn ra, cho thấy ca sĩ này thiếu sự nhạy cảm chính trị cần thiết của một người nổi tiếng, có sức ảnh hưởng với công chúng.
Là người nổi tiếng, Đàm Vĩnh Hưng nên ý thức mỗi hành vi biểu hiện dù nhỏ nhất vẫn có thể tác động đến đám đông, từ đó hình thành trách nhiệm đối với cộng đồng. Trách nhiệm ấy được cụ thể hóa trong quyết định số 3196 QĐ BVHTTDL.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về quy tắc xử lý của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật. Cụ thể, khoản 1, điều 4 về quy tắc ứng xử chung quy định đặt lợi ích của dân tộc quốc gia lên trên hết, trước hết, trọng danh dự, đề cao trách nhiệm công dân, trách nhiệm của người hoạt động nghệ thuật.
Khoảng 6 điều 5 về quy tắc ứng xử trong hoạt động nghề nghiệp quy định giữ gìn danh hiệu, hình ảnh, chọn lựa sử dụng trang phục, hóa trang phù hợp với mục đích, nội dung hoạt động nghệ thuật.
Bên cạnh đó, về phương diện truyền thông, Đàm Vĩnh Hưng mắc lỗi.
Thay vì có bộ phận phát ngôn chuyên nghiệp, ca sĩ này lại đăng tải phản hồi theo hướng bộc phát.
Khi phản hồi về vụ việc, Đàm Vĩnh Hưng đăng kèm loạt ảnh từng diện các thiết kế phong cách quân đội trước đây như đổ dầu vào lửa, khiến người dùng mạng xã hội phản ứng mạnh mẽ hơn.
Trong nội dung phản ánh, anh cũng không quên đính kèm thông tin bán vé cho live show sau, dễ tạo cảm giác thiếu sự chân thành, nghiêm túc trong một vụ việc nhạy cảm.
Nhìn lại hành trình làm nghề, dù thường xuyên vướng scandal, Đàm Vĩnh Hưng khá chăm chỉ tham gia các chương trình nghệ thuật chính thống phục vụ nhân dân, dù cát xê thấp hoặc không nhận thù lao.
Giọng ca 7X cũng duy trì hoạt động ca hát phục vụ các đối tượng từ phạm nhân, học sinh, sinh viên, giáo viên, công nhân đến bộ đội, bác sĩ, bệnh nhân hàng chục năm qua.
Ngoài ra, anh đều đặn tổ chức hoặc tham gia các hoạt động thiện nguyện hàng năm. Là nghệ sĩ có ý thức đóng góp cho cộng đồng, Đàm Vĩnh Hưng cần rút kinh nghiệm sâu sắc, tăng cường nhạy cảm chính trị để không lặp lại những vụ việc đáng tiếc không đáng có như thế này.
Trước đó vào năm 2023, Đàm Vĩnh Hưng cũng phải nhận mưa chỉ trích từ dư luận khi nam ca sĩ đặt tên phim về cuộc đời mình là The King.
Theo đó, bên cạnh yếu tố nội dung, dàn diễn viên tham gia, tựa đề The King của bộ phim nói về cuộc đời của nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng trở thành đề tài bàn tán sôi nổi sau khi nam ca sĩ tổ chức buổi ra mắt phim.
Bộ đôi Bảo Nhân và Nam Cito, đạo diễn phim cho rằng qua bao thập niên thăng trầm của nhạc Việt, Đàm Vĩnh Hưng là người được tôn danh xưng ông hoàng nhạc Việt, được mọi người yêu ái dành tặng cho anh.
Thế nên, Hào quang rực rỡ The King là lựa chọn hoàn hảo cho tên gọi phim.
Tuy nhiên, tựa đề này nhanh chóng gây tranh cãi, một số khán giả cho rằng Đàm Vĩnh Hưng đã tự mặc định mình là vua, ngạo nghễ mang danh xưng trên sân khấu ra đời thực.
Trong một diễn đàn giải trí, một số người đặt câu hỏi, The King có phải tự phong vua chúa hay không? Dựa vào đâu để được ngồi lên ngai vàng?
Họ nhận xét nam ca sĩ nên có sự khiêm nhường thay vì thậm sưng để gây ra những ồn ào không đáng có.
Ngay sau đó, Đàm Vĩnh Hưng đã chính thức lên tiếng trên trang cá nhân của mình.
Theo đó, nam ca sĩ nói anh chưa bao giờ dám vỗ ngực xưng tên với những danh xưng như ông Hoàng nhạc Việt hay vua chúa.
Giọng ca giải thích, truyền thông và khán giả yêu ái gọi thì anh rất trân trọng và biết ơn khi bắt tay vào thực hiện dự án.
Nhà sản xuất cũng độc lập thu thập rất nhiều chất liệu về bản thân anh, kể cả những góc khuất, tranh cãi dựa trên truyền thông để xây dựng kịch bản.
Và danh xưng ông Hoàng Nhạc Việt với tên tiếng Anh của dự án được nhà làm phim dùng là The King có lẽ cũng là một trong những tranh cãi mà sẽ được kể trong phim.
Đàm Vĩnh Hưng cũng đính chính tranh cãi tự đúc ngai vàng, ngồi ngai vàng sau khi những hình ảnh trong buổi họp báo được lan truyền.
Nam ca sĩ chia sẻ rằng chiếc ghế ngồi ngay khu vực chụp hình tại buổi họp báo không phải là ngai vàng dành cho vua chúa.
Mọi người để ý kỹ sẽ thấy đó là chiếc ghế cắt tóc được thiết kế cho lộng lẫy hơn.
Anh cho biết thêm, hình ảnh này nhắc nhở rằng anh bắt đầu mưu sinh với công việc gì và dù có thành công anh cũng không bao giờ quên đi quá khứ.
Đàm Vĩnh Hưng nói anh không phải là nhà sản xuất và cũng không phải biên kịch phim.
Ca sĩ tham dự với vai trò là người nắm giữ bản quyền câu chuyện tiểu sử của mình, đồng thời cũng là diễn viên đảm nhận vai chính trong giai đoạn trưởng thành.
Đàm Vĩnh Hưng cho hay, công ty sản xuất chịu trách nhiệm quyết định tên phim cũng như câu chuyện họ muốn kể thông qua góc nhìn điện ảnh của họ dựa trên kho tư liệu mà nam ca sĩ cung cấp.
Cuối cùng, nam ca sĩ cho biết anh và ekip đã lắng nghe những đóng góp của khán giả và ghi nhận, tiếp thu để đưa ra sản phẩm tốt nhất.
Mr. Đàm cho biết anh đã bàn bạc với ekip nhà sản xuất điều chỉnh lại tên phim cho phù hợp hơn để không gây ra những hiểu lầm không mong muốn.
Ekip luôn mang tinh thần cầu thị với mong muốn tạo ra một dự án điện ảnh ý nghĩa và truyền cảm hứng tích cực đến với xã hội nói chung và khán giả yêu điện ảnh nói riêng.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và